Từ ngày 21 tháng 4 tại chùa Linh Thông, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương tổ chức phát gạo miễn phí cho người nghèo, người gặp khó khăn do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Mỗi người dân đến đây sẽ được nhận 5 kg gạo một người, 10 tấn gạo sẽ được phát đến khi hết.
Trước đó, chùa Linh Thông cũng đã trao tặng 230 suất gạo cho 23 hộ nghèo có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn phường Quang Trung.